Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về khảo sát xác định chỉ số hài lòng của người dân và tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước năm 2000.
Từ đầu năm 2016 đến nay, các sở ngành, quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng bộ mô hình một cửa, một cửa liên thông. Các đơn vị đều có phương tiện để người dân đánh giá cán bộ và góp ý cho lãnh đạo khi đi làm thủ tục hành chính.
Việc đo sự hài lòng của người dân được thực hiện bằng các biện pháp như điều tra xã hội học, sử dụng máy bấm nút ở những nơi làm thủ tục hành chính công, lấy chỉ số hài lòng của người dân qua mạng.
Trên các trang điện tử của thành phố và quận huyện. Riêng đường dây nóng của Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hơn 10.000 người dân gọi đến, trong đó 80% là phản ánh về thủ tục hành chính.
Trong 8 tháng qua, Viện Nghiên cứu và Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh đã thu thập số liệu để khảo sát thống kê từ 24 quận huyện và 5 sở đối với hơn 130.000 hồ sơ, trong đó có 49.000 hồ sơ cung cấp số điện thoại liên lạc.
Qua khảo sát, tỷ lệ người dân hài lòng đạt 94%.
Tỷ lệ không hài lòng là gần 6.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những kết quả mà thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong giải quyết thủ tục hành chính cho người dân.
Việc giải quyết đến 99% trong tổng số hơn 6 triệu 700 ngàn hồ sơ các loại từ đầu năm đến nay là sự nỗ lực lớn của đội ngũ cán bộ công chức của thành phố.
Tuy nhiên, vẫn còn một số người dân chưa hài lòng khi đi làm thủ tục hành chính.
Để nâng cao tinh thần phục vụ người dân, trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cần nâng cao vai trò giám sát, tham gia, đóng góp của người dân trong cải cách thủ tục hành chính.
Thành phố cũng cần tìm hiểu nguyên nhân nào ở loại hình dịch vụ thủ tục nào khiến người dân không hài lòng để rút kinh nghiệm và tìm giải pháp khắc phục.